Vào sáng ngày hôm nay, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phiên sơ thẩm xét xử đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Với số lượng lên tới hàng trăm kg do Lê Hồ Vũ cùng ba bị cáo là người nước ngoài.
Gồm Kim Sun Sik, Kang Seon Hak và Lee Tan Wan và 18 người khác thực hiện.
Các bị cáo bị xét xử về các tội vận chuyển, tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Hồ Vũ.
Trú tại tỉnh Cà Mau, tử hình cho hai tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bị cáo đồng phạm khác, trong đó có 3 bị cáo người nước ngoài trên.
Cũng bị Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên án tử hình.
Về các tội tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đây là đường dây ma túy lớn do người nước ngoài cấu kết với Việt Nam thực hiện.
Kết quả điều tra xác định được các bị cáo đã tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
Trái phép hơn 216 kg ma túy các loại, trong đó bị thu giữ 162 kg ma túy các loại.
Số còn lại các bị cáo vận chuyển tiêu thụ chót lọt.
Trong vụ án này, bị cáo Lê Hồ Vũ được xác định là người chủ mưu.
Cầm đầu đường dây vận chuyển tổng cộng 168,8 kg ma túy.